Nhân dịp Tết Trung thu 2020, Hội đồng đội Trung ương, Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thiếu nhi Việt Nam.
Và Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp tổ chức chương trình Trung thu cho em dành cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng.
Nhiều phần quà có ý nghĩa đã được dành tặng cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng.
Ngoài ra còn có nhiều phần quà dành cho các em nhỏ điều trị ngoại trú.
Đây là hoạt động thiết thực, giàu tính nhân văn nhân dịp Tết Trung thu nhằm động viên các bệnh nhi đang điều trị vượt qua khó khăn, yên tâm điều trị bệnh.